Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật đồng chí Tống Đào, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban liên lạc đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, đặc phái viên của Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Trung Quốc Tập Cận Bình.
Tại buổi tiếp, đồng chí Tống Đào trân trọng chuyển thông điệp của Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chân thành cảm ơn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam và Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện chúc mừng đại hội và điện chúc mừng Tổng Bí thư Tập Cận Bình.
Nhân dịp đồng chí được bầu lại làm Tổng Bí thư Ban Chấp hành Đảng Cộng sản Trung Quốc khóa 19, khẳng định tầm quan trọng và thành công của Đại hội 19.
Bày tỏ Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc luôn mong muốn và sẵn sàng nỗ lực cùng Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Tiếp tục không ngừng thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống và đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Quốc Việt Nam phát triển lên tầm cao mới.
Đồng chí Tống Đào đã thông báo kết quả và những nội dung cơ bản của Đại hội 19, những chủ trương, định hướng lớn phát triển Trung Quốc hiện đại hóa xã hội chủ nghĩa.
Nhấn mạnh Đại hội 19 là sự kiện trọng đại của Đảng và nhân dân Trung Quốc, mở ra giai đoạn phát triển mới đầy hứa hẹn của đất nước Trung Quốc.
Khẳng định Đảng, Nhà nước, nhân dân Trung Quốc và cá nhân Tổng Bí thư Tập Cận Bình coi trọng cao độ phát triển quan hệ hữu nghị và hợp tác với Việt Nam.
Mong muốn hai bên tăng cường trao đổi chiến lược, tăng cường tin cậy chính trị, thúc đẩy hợp tác thực chất trên các lĩnh vực, đưa quan hệ Việt Trung trong giai đoạn mới phát triển ổn định và đi vào chiều sâu.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cảm ơn Tổng Bí thư Tập Cận Bình đã gửi thông điệp nhiệt liệt chúc mừng thành công của Đại hội 19 Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đánh giá cao những thành tiệu quan trọng về mọi mặt mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc đã đạt được trong sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội đặc sắc Trung Quốc.
Đánh giá cao những tổng kết thực tiễn và phát hiện lý luận của Trung Quốc, bày tỏ tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo của Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc do Tổng Bí thư Tập Cận Bình làm hạt nhân.
Nhân dân Trung Quốc nhất định sẽ hoàn thành thắng lợi các mục tiêu mà Đại hội 19 đề ra, sớm thực hiện thắng lợi mục tiêu cơ bản hoàn thành hiện đại hóa xã hội chủ nghĩa.
Tiến tới xây dựng Trung Quốc thành cường quốc hiện đại xã hội chủ nghĩa giàu mạnh, dân chủ, văn minh, hài hòa và tươi đẹp.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định Việt Nam luôn hết sức coi trọng quan hệ với Trung Quốc và chân thành mong muốn phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống và đối tác hợp tác chiến lược toàn diện cùng có lợi với Trung Quốc.
Mong muốn hai bên phối hợp thực hiện tốt các nhận thức chung giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nhà nước và các thỏa thuận đã đạt được.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, Việt Nam hết sức coi trọng chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam và tham dự hội nghị cấp cao APEC của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Tập Cận Bình, mong hai bên tích cực chuẩn bị để chuyến thăm thành công tốt đẹp.
Nhân kỷ niệm 100 năm Cách mạng tháng 10 Nga vĩ đại, mùng 7 tháng 11 năm 1917, mùng 7 tháng 11 năm 2000.
Tối ngày 1 tháng 11, tại Cung Văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Xô, Báo Nhân dân, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Đã phối hợp tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật mang tên Bản Hùng ca tháng 10 để tôn vinh cuộc cách mạng vĩ đại nhất thế kỷ 20.
Tham dự buổi lễ có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Và các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, lãnh đạo các ban, bộ, ngành, đoàn thể trung ương, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên bang Nga tại Việt Nam.
Cách đây tròn một thế kỷ, ngày 7 tháng 11 năm 1917, dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Nga, đứng đầu là Vladimir Ilyich Lenin.
Giai cấp công nhân và nhân dân lao động Nga đã nhất tề đứng lên lật đổ chính quyền của giai cấp tư sản và phản.
Về việc chuyển giao quyền kiểm soát các điểm giao cắt biên giới. Việc chuyển giao quyền kiểm soát tài chính hoặc các khoản thu tài chính là bước đi đầu tiên tiến tới việc chuyển giao chính thức các cửa khẩu cho chính quyền dân tộc Palestine trong ngày hôm nay, mùng 1 tháng 11.
Một phái đoàn đại diện cho ngân hàng Palestine đã tới cửa khẩu Rafah giữa dải Gaza và Ai Cập để bàn giao quy trình thu thuế và phí hải quan.
Vấn đề các nút giao biên giới được xem là bài thử nghiệm quan trọng về khả năng thành công của các thỏa thuận hòa giải.
Ngày 12 tháng 10 vừa qua, Hamas và phong trào Fatah.
Của Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas đã ký thỏa thuận hòa giải do Ai Cập làm trung gian.
Theo đó, chính quyền Palestine sẽ tiếp quản quyền kiểm soát dải Gaza.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.